Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dự hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019 vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tập thể lãnh đạo.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bên cạnh đó, vẫn còn một số khó khăn tồn tại không chỉ ảnh hưởng đến tập đoàn trong năm 2018 mà còn ảnh hưởng đến phát triển bền vững của tập đoàn trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Hầu hết các mỏ đều đã khai thác trong thời gian dài và hiện đang trong giai đoạn cuối, dẫn tới suy giảm sản lượng tự nhiên và số lượng giếng khoan mới. Nên hệ số suy giảm sản lượng hàng năm tùy theo mỏ khoảng từ 15 tới 30.
Nguồn vốn để thực hiện các công trình tìm kiếm thăm dò gặp khó khăn.
Do cơ chế trích lập, quản lý và sử dụng tìm kiếm thăm dò dầu khí.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu tập đoàn cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong năm 2019, cao hơn nhiệm vụ được giao và vận hành an toàn, ổn định, có hiệu quả các dự án công trình dầu khí.
Bên cạnh đó, cần đẩy mạnh tiến độ thực hiện dự án trọng điểm về dầu khí.
Đẩy mạnh tiến độ thực hiện dự án trọng điểm về dầu khí.
Nhất là dự án.
Khí lô bê và cá voi xanh, nâng cấp mở rộng nhà máy Dung Quất, vân vân.
Thì cái này cũng là lối ra không?
Các ông chỉ biết một cái sự vô tình, nếu như chu kỳ dự án cá voi xanh, chu kỳ dự án khí lô bê mà làm hoàn thành các nhà máy điện vân vân kèm theo đấy thì đóng ngân sách bao nhiêu?
Mỗi chu kỳ dự án này 18 tỷ đô la một dự án.
Hai dự án này đóng góp 36 tỷ đô la.
Trong.
Chu kỳ dự án.
Lớn như vậy.
Ý được không chứ?
6 tỷ đô la là dự án các ông chỉ thấy như thế nào?
Qua hai dự án này.
Đấy, chúng ta có tiền bạc, có đầu vào không, chính là những dự án này rất vai trò quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu cần tăng cường công tác thăm dò khai thác dầu khí để duy trì sản lượng và gia tăng chữ lượng dầu khí.
Câu người ta hay nói đó là nước xa không cứu được lửa gần.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh còn nói, hãy tự cứu mình trước khi trời cứu. Cho nên các đồng chí ở đây phải tập trung thảo luận, tìm biện pháp quyết liệt hơn, quyết tâm cao hơn, ý chí và khoa học công nghệ mạnh mẽ hơn.
Làm sao một cái tinh thần cái khó thì lót cái khôn ở Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
nâng cao năng lực cạnh tranh thúc đẩy hoạt động xuất khẩu trên địa bàn
nhờ đó kim ngạch xuất khẩu tiếp tục đã tăng trường
Sản phẩm hàng hóa và hoạt động đánh giá sự phù hợp. Năm 2018, Sở Công Thương tỉnh Yên Bái đã nỗ lực triển khai nhiều giải pháp để duy trì cũng như đẩy mạnh giá trị xuất khẩu hàng hóa của địa phương, giúp các doanh nghiệp mở rộng thị trường xuất khẩu, nâng cao năng lực cạnh tranh, thúc đẩy hoạt động xuất khẩu trên địa bàn.
Nhờ đó, kim ngạch xuất khẩu tiếp tục đà tăng trưởng. Năm 2019, tỉnh Yên Bái phấn đấu kim ngạch xuất khẩu đạt 150 triệu đô la Mỹ. Theo Sở Công Thương Yên Bái, kim ngạch xuất khẩu năm 2018 ước đạt 130 triệu đô la Mỹ, tăng 20.
8 so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó vẫn tập trung vào các mặt hàng thế mạnh của công nghiệp và công nghiệp nhẹ.
Chế biến khoáng sản xuất khẩu gần 102 tỷ đô la Mỹ.
Một số nhóm hàng chủ lực như tinh bột sắn, tinh dầu quế, gỗ, các sản phẩm từ gỗ.
Gặp phải sự cạnh tranh mạnh và khó khăn thủ tục hải quan nước nhập khẩu.
Nhưng các mặt hàng nông lâm sản vẫn đạt 23,6 triệu đô la Mỹ.
Nhiều mặt hàng có kim ngạch tăng cao như chè, quế, đặc biệt là mặt hàng rau quả.
Đạt 2,97 triệu đô la Mỹ, tăng 35,9% so với năm 2017.
Thị trường xuất khẩu cũng được mở rộng và phát triển.
Đến nay hàng hóa xuất khẩu đã có mặt tại hơn 70 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó thị trường Mỹ chiếm tỷ trọng lớn nhất, đứng liền sau là thị trường Ấn Độ, Đài Loan.
Hôm nay ngày 11 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tiếp nhận 45 em học sinh của trường tiểu học Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời.
Vào kiểm tra điều trị, nghi do bị ngộ độc fluor.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng 11 tháng 1, trường tiểu học Khánh Bình.
Đã tổ chức cho các em học sinh trong trường súc miệng bằng dung dịch fluor.
Để phòng ngừa sâu răng.
Sau khi xúc miệng bằng dung dịch này, hầu hết các em học sinh bắt đầu có biểu hiện.
Bị nôn ói, đau bụng.
Sau khi xảy ra sự cố, ban giám hiệu tiểu học 1 Khánh Bình, xã Khánh Bình.
Báo cáo ngay cho chính quyền địa phương và các ngành liên quan tổ chức đưa các em.
Đến các cơ sở y tế để theo dõi điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời đến trưa nay, có tổng số 45 em nhập viện.
Điều trị, trong đó có 17 trường hợp phải cấp cứu.
Số em học sinh còn lại đang tiếp tục được các y bác sĩ tại đây theo dõi.
Việc cho học sinh xúc miệng bằng dung dịch flo để phòng sâu răng.
Là thực hiện theo chương trình nha học đường, thực hiện một lần trên một tuần.
Qua kiểm tra quá trình pha dung dịch là đảm bảo đúng quy định.
Thế nhưng trong quá trình hướng dẫn cho các em học sinh xúc miệng.
Thầy giáo đã hướng dẫn chưa kỹ nên có một số học sinh sau khi xúc.
Miệng đã tự động nuốt dung dịch flo luôn nên mới xảy ra tình trạng này.
Ngày 11 tháng 1, Bệnh viện Đà Nẵng cho biết hiện sức khỏe của các nạn nhân.
Trong vụ tai nạn lật xe trên đèo Hải Vân xảy ra vào ngày 8 tháng 1 đã dần hồi phục.
Một nhóm nạn nhân đã được xuất viện.
Theo Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng, cho tới hiện tại, bệnh viện đã tiếp nhận.
Và điều trị tất cả 23 nạn nhân trong vụ tai nạn lật xe trên đèo Hải Vân.
Xảy ra vào ngày tám tháng 1, ngoài một trường hợp tử vong.
22 nạn nhân còn lại hiện sức khỏe ổn định, có 7 nạn nhân đã xuất viện.
Đặc biệt đối với trường hợp nối cơ tay của một nạn nhân, qua theo dõi sức khỏe của em này.
Hiện vẫn ổn định, phần tay được nối đã có dấu hiệu dần phục hồi.
Cũng nhân dịp này, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã đến thăm hỏi.
Động viên người nhà nạn nhân và khen thưởng ekip bác sĩ kịp thời cấp cứu và mổ nối tay cho nạn nhân.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết nước này vô cùng quan ngại trước thông tin một nhân viên của tập đoàn viễn thông Huawei Trung Quốc.
Bị bắt giữ ở Ba Lan với cáo buộc làm gián điệp.
Việc bắt giữ này xảy ra trong bối cảnh làn sóng tranh cãi gia tăng ở các nước phương Tây.
Liên quan đến tập đoàn sản xuất thiết bị viễn thông khổng lồ của Trung Quốc.
Đại diện Bộ Ngoại giao Trung Quốc kêu gọi các quốc gia liên quan cần bảo đảm quyền hợp pháp của cá nhân bị dính líu.
Và xử lý vụ việc công bằng theo đúng luật pháp.
Trước đó cùng ngày.
Hãng thông tấn nhà nước Ba Lan PAP đưa tin cơ quan an ninh quốc gia nước này đã bắt giữ một công dân Trung Quốc.
Và một công dân Ba Lan với cáo buộc làm gián điệp.
Theo đó, công dân Trung Quốc bị bắt giữ là một nhân viên của tập đoàn viễn thông Huawei.
Còn đối tượng công dân Ba Lan làm việc cho tập đoàn viễn thông Orange Polska.
Lực lượng an ninh đã tiến hành lục soát các văn phòng địa phương của hai cơ quan trên.
Cũng như Văn phòng Điện tử Viễn thông Ba Lan, cơ quan quản lý viễn thông của nước này.
Tuyên bố của Huawei cho biết hãng chưa đưa ra bình luận cụ thể.
Cam kết sẽ tuân thủ mọi luật pháp và quy định của nước sở tại.
Cũng như yêu cầu toàn bộ nhân viên tuân thủ luật pháp và quy định của nước mà họ đang làm việc.
Với mục tiêu xây dựng những năng lực độc lập nhằm chống lại các mối đe dọa.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc vừa thông báo kế hoạch tăng mạnh chi tiêu quốc phòng.
Với mức trung bình 7,5% mỗi năm trong 5 năm tới.
Kế hoạch sẽ được trình lên Bộ Tài chính xem xét trước khi đệ trình lên Quốc hội phê chuẩn.
Theo kế hoạch, Hàn Quốc sẽ chi 270,7 nghìn tỷ won.
Tương đương với gần 242 tỷ đô la Mỹ trong giai đoạn từ năm 2019 đến hai nghìn.
Trong đó 94.000 tỷ won dành cho việc tăng cường năng lực phòng thủ.
Phần còn lại sử dụng vào việc quản lý binh sĩ, thiết bị và cơ sở.
Với mức chi tiêu này, tăng trưởng chi tiêu quốc phòng hàng năm của Hàn Quốc sẽ tăng lên bảy.
Cao hơn mức trung bình 4,9 trong thập niên qua.
Theo kế hoạch, chi tiêu cho tăng cường năng lực quốc phòng.
Sẽ chiếm 32,9% tổng ngân sách quốc phòng của Hàn Quốc trong năm nay.
Và sẽ tăng lên mức 36,5% vào năm hai nghìn hai mươi.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro ngày hôm nay đã chính thức tuyên thệ nhậm chức.
Nhiệm kỳ thứ hai năm hai nghìn đến năm 2025.
Trong bối cảnh nước này đang phải đối mặt với nhiều thách thức về chính trị, kinh tế và xã hội.
Trong lời tuyên thệ nhậm chức trước Tòa án Công lý tối cao và các khách mời quốc tế.
Tổng thống Maduro cam kết sẽ tiếp tục cống hiến hết mình phục vụ Tổ quốc.
Bảo vệ nền độc lập và toàn vẹn lãnh thổ, đem lại sự phát triển kinh tế và thịnh vượng xã hội.
Cho nhân dân, cũng như tiếp tục con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội thế kỷ 21.
Trước đó, Tổng thống Maduro đã tái đắc cử với tỷ lệ 67,84% phiếu bầu trong cuộc bầu cử hồi tháng 5.
5 năm 2018 với sự tham gia của đông đảo cử tri cả nước. Tổng thống Maduro nhậm chức trong bối cảnh Mỹ.
Liên minh châu Âu EU và một loạt các nước Mỹ Latin đang gây sức ép đối với chính phủ Venezuela.
Trong đó không công nhận kết quả bầu cử.
Yêu cầu nhà lãnh đạo cánh tả phải chuyển giao quyền lực cho quốc hội do phe đối lập kiểm soát.
Để tổ chức một cuộc bầu cử mới, vì cho rằng cuộc bầu cử vừa qua không công bằng và không minh bạch.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân cũng.
Đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.